Ngày 13 tháng 8, Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 với chủ đề.
Ngoại giao Việt Nam chủ động, sáng tạo, hiệu quả, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Đã khai mạc tại Hà Nội. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương, các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Về phía Bộ Ngoại giao có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Ngoại giao.
Cùng hơn 300 đại biểu là trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Cán bộ chủ chốt các đơn vị của Bộ Ngoại giao, cán bộ làm công tác ngoại vụ tại các địa phương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định.
Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 diễn ra vào thời điểm rất quan trọng.
Đây là dịp kiểm điểm giữa kỳ việc triển khai đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Hướng tới thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng 12 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Bám sát đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12, ngành ngoại giao đã kiên trì về nguyên tắc.
Kiên định về mục tiêu, chủ động linh hoạt trong triển khai và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Với mục tiêu bảo đảm lợi ích tối cao của quốc gia, dân tộc, chúng ta đã tranh thủ thời cơ.
Vượt qua thách thức, hoàn thành tốt các nhiệm vụ trọng yếu về đối ngoại mà Đại hội Đảng 12 đề ra.
Đặc biệt là hai nhóm nhiệm vụ lớn mà Tổng Bí thư đã chỉ đạo tại Hội nghị Ngoại giao 29.
Đó là tranh thủ tối đa nguồn lực bên ngoài để phát triển đất nước và góp phần bảo vệ độc lập.
Chủ quyền lãnh thổ, giữ gìn môi trường hòa bình ổn định để phát triển.
Theo Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, những thành tựu đối ngoại đạt được trong thời gian qua.
Trước hết là do chủ trương, đường lối đúng đắn của Đảng về đối ngoại, sự chỉ đạo sát sao của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư và sự tham gia trực tiếp của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng thời là sự phối hợp chặt chẽ nhịp nhàng.
Với các binh chủng, giữa đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước, đối ngoại nhân dân, giữa ngoại giao quốc phòng.
An ninh theo đúng phương châm đoàn kết hiệp đồng, lập công tập thể.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Lê Thanh Sơn đọc báo cáo.
Điểm lại tình hình thế giới và khu vực.
Kết quả công tác đối ngoại kể từ hội nghị ngoại giao lần thứ 29 đến nay.
Lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Ban Đối ngoại Trung ương Đảng.
Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội đã phát biểu tham luận, đánh giá tình hình thế giới khu vực.
Nêu bật những thành tựu đạt được từ hội nghị ngoại giao 29 đến nay.
Công tác phối hợp giữa ngành ngoại giao với các ngành trên mặt trận đối ngoại.
Đồng thời đề ra phương hướng, biện pháp thúc đẩy công tác đối ngoại trên tất cả các trụ cột.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng làm công tác đối ngoại trong thời gian tới.
Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 tiếp tục làm việc đến ngày 17 tháng 8 năm 2015.